Từ đêm ngày 20 tháng 7 đến 14 giờ ngày 21 tháng 7 vừa qua, các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, đặc biệt là Hà Giang đã xảy ra mưa lớn, gây lũ ống, sạt lở đất, ngập lụt nghiêm trọng, thiệt hại nặng nề về người, nhà cửa của nhân dân cũng như công trình hạ tầng, ảnh hưởng đến sản xuất, nhất là tại các huyện Hoàng Su Phì, Bắc Mê, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định từ ngày 26 tháng 7 đến 30 tháng 7, các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ xuất hiện mưa dông trở lại và nguyên nhân do vùng hội tụ gió sẽ có đợt mưa, đặc biệt vùng Tây Bắc, Việt Bắc xuất hiện mưa lớn và vẫn lưu ý cảnh báo mưa lớn xảy ra vào đêm và sáng sớm.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện hệ thống gây mưa cho các tỉnh vùng núi phía Bắc thời gian qua đã suy yếu, diện mưa sẽ thu hẹp chỉ còn lại ở các tỉnh vùng núi trong 1 đến 2 hôm nữa.
Thời gian tập trung mưa là vào đêm và sáng sớm. Riêng Hà Giang, Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Lai Châu đề phòng cục bộ có mưa to trong ban đêm, lượng mưa lớn hơn 50 mm trong vòng 12 tiếng.
Tuy nhiên, những đợt mưa như thế này có khả năng tiếp tục xảy ra trong thời gian tới. Các địa phương và người dân cần đặc biệt lưu ý về các hiện tượng nguy hiểm như lũ quét, sạt lở đất.
thời gian tập trung mưa là vào đêm và sáng sớm riêng hà giang lào cai tuyên quang yên bái lào cai tuyên quang yên bái lào cai tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên quang yên bái tuyên qu
Trước diễn biến mưa lũ phức tạp như vậy, các địa phương cần lên phương án sẵn sàng triển khai những biện pháp để ứng phó, giảm thiểu thiệt hại, đặc biệt thường xuyên theo dõi các bản tin dự báo thời tiết để cập nhật tình hình.